Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 17 tháng 11, đoàn đại biểu do đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến dâng hoa dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, Nam Đàn, Nghệ An.
Tới dự và chung vui ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại xóm Làng Phan, xã Hưng Tân, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong nhiều năm qua.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng công an nhân dân luôn phấn đấu, tu dưỡng, rèn luyện để thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Trong các lĩnh vực công tác của mình bằng những việc làm cụ thể.
Quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Xứng đáng với truyền thống anh hùng của Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong không khí thiêng liêng thành kính, Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu nguyện mãi mãi học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách cao đẹp của người.
Tại ngày hội đoàn kết dân tộc ở làng Phan, xã Hưng Tân, huyện Hưng Nguyên.
Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận và biểu dương một số kết quả nổi bật mà nhân dân, Đảng bộ.
Và chính quyền xã Hưng Tân nói chung và khu dân cư làng Phan nói riêng.
Trong đó đã xây dựng và phát huy hiệu quả được các mô hình điển hình tiên tiến.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Có thể đánh giá đây là một hình mẫu, là đại diện tiêu biểu về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Không chỉ trên địa bàn tỉnh Nghệ An mà còn là hình mẫu chung của cả nước.
Hưng Tân là xã đầu tiên của huyện được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2010.
Tỷ lệ gia đình văn hóa hàng năm đạt 98%.
Trong thời gian tới, Đại tướng Tô Lâm mong muốn và luôn kỳ vọng cấp ủy chính quyền các cấp.
Của tỉnh Nghệ An nói chung, xã Hưng Tân, làng Phan nói riêng sẽ tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Và xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh, văn minh.
Đối với lực lượng công an các cấp từ tỉnh đến xã phải nắm chắc tình hình.
Kịp thời phát hiện, tham mưu và xử lý hiệu quả các vấn đề phát sinh ngay tại cơ sở.
Quyết tâm xây dựng lực lượng công an chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị. Dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Và lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã tặng những suất quà cho chính quyền và bà con nhân dân xã Hưng Tân.
Nhân kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, ngày 20 tháng 11 năm 1982.
Ngày 20 tháng 11 năm 2022, chiều qua, giáo sư tiến sĩ Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới thăm tri ân và chúc mừng.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Chính, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và đến thăm tặng quà gia đình đại tướng.
Giáo sư tiến sĩ Trần Đại Quang, cố Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng lẵng hoa thân mật.
Và gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất nhân kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đến Phó Giáo sư Tiến sĩ Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thời gian qua, công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Thực hiện nhiều biện pháp đổi mới về phương pháp dạy và học, nhất là việc biên soạn hệ thống giáo trình.
Tổ chức nhiều phong trào thi đua dạy tốt học tốt, phong trào nghiên cứu khoa học.
Qua đó tiếp tục nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác giáo dục đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Thủ tướng mong muốn Bộ Công an tiếp tục cụ thể hóa các quan điểm chủ trương về giáo dục đào tạo.
Triển khai thực hiện có hiệu quả, đảm bảo tiến độ thực hiện đề án, dự án về công tác giáo dục đào tạo.
Trọng tâm là thực hiện hiệu quả chất lượng đề án nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân giai đoạn.
2021-2030, đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thắp hương tưởng nhớ Đại tướng.
Giáo sư tiến sĩ Trần Đại Quang, cố Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những đóng góp và cống hiến to lớn của Đại tướng Trần Đại Quang đối với sự nghiệp giáo dục đào tạo của lực lượng công an.
Trong đó luôn quán triệt yêu cầu các nhà trường công an phải nhận thức sâu sắc vấn đề đào tạo các cán bộ công an có phẩm chất và năng lực chuyên môn nghiệp vụ cao.
Chú trọng việc xây dựng đội ngũ cán bộ, các nhà khoa học có học vị, học hàm cao, làm nền tảng quan trọng trong phát triển những vấn đề mang tính chiến lược liên quan đến bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trân trọng tình cảm và gửi lời cảm ơn về sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện thân nhân gia đình đồng chí cố Đại tướng Trần Đại Quang chia sẻ sẽ tiếp tục giáo dục.
Động viên con cháu phát huy truyền thống, tích cực đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Sáng nay ngày 17 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học Đội ngũ trí thức Việt Nam trong sự nghiệp bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Với sự tham dự của các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, các đơn vị thuộc Bộ Công an, các nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh tập trung phân tích, đánh giá, làm rõ vai trò, đóng góp của trí thức Việt Nam.
Trong đó có trí thức công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Cũng như xác định hoàn thiện tiêu chí, nhận diện rõ hơn về khái niệm trí thức và đội ngũ trí thức công an nhân dân.
Với tinh thần trên, hội thảo đã thành công tốt đẹp, nhận được 40 bài viết với 20 tham luận trực tiếp, hết sức tâm huyết.
Có tính lý luận và thực tiễn cao của các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành, các nhà khoa học uy tín trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Qua đó đề xuất những quan điểm, nhiệm vụ, giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Của đội ngũ trí thức Việt Nam, đáp ứng yêu cầu đặt ra trong tình hình mới.
Trong đó nhiều ý kiến tham luận trực tiếp cũng đã làm rõ nhiều nội dung quan trọng xung quanh chủ đề hội thảo.
Vị trí, vai trò, tầm quan trọng của đội ngũ trí thức Việt Nam, trong đó có trí thức Công an Nhân dân đối với sự nghiệp bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng trong tình hình hiện nay.
Những đóng góp của đội ngũ trí thức trong sự nghiệp bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Những thuận lợi khó khăn của trí thức Việt Nam trong cuộc đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, công tác đào tạo bồi dưỡng, phát triển đội ngũ trí thức và giải pháp phát huy vai trò của đội ngũ trí thức trong sự nghiệp bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Học viện Cảnh sát Nhân dân với vị trí vai trò là cơ sở giáo dục đại học trọng điểm, trung tâm nghiên cứu khoa học hàng đầu của ngành.
Cần tiếp tục xây dựng phát triển đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng, đảm bảo về chất lượng, không ngừng đổi mới về nội dung và phương pháp dạy học, góp phần hình thành nhân cách người cán bộ công an cách mạng theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam được Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội. Cùng với sự phát triển lớn mạnh của nền giáo